Vài tháng qua do không có mưa và hạn hán kéo dài nên hàng nghìn hộ dân ở Quảng Ngãi.
Nhất là vùng ven biển thiếu nước sinh hoạt trầm trọng.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi có trên 11 hộ dân thiếu nước sinh hoạt.
Các địa phương có số hộ thiếu nước sinh hoạt nhiều như Bình Sơn 3.400 hộ.
Sơn Tịnh 1.500 hộ, Trà Bồng 1.200 hộ, huyện đảo Lý Sơn 1.800 hộ.
Hầu hết ở khu vực này mật độ dân số đông, nhiều gia đình dùng chung một giếng.
Nước cạn vào mùa khô khiến người dân phải đi gánh mua nước.
Để xoay sở tình trạng thiếu nước sinh hoạt, các địa phương đã hỗ trợ nhân dân khoan giếng.
Đào giếng sử dụng tạm trong mùa nắng hạn.
Tuy nhiên nếu nắng hạn tiếp tục kéo dài.
Nguy cơ không có nguồn nước sạch cho sinh hoạt sẽ trầm trọng hơn so với hiện tại.